Thưa quý vị, tại thị trấn Thắng, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang, mới đây đã xảy ra vụ việc thương tâm.
Một đối tượng có biểu hiện tâm thần đã dùng dao chém mẹ và cháu ruột của mình trọng thương.
Sáng ngày 11 tháng 5, một vị lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị trấn Thắng, Hiệp Hòa, Bắc Giang cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ nam thanh niên HGL nghi có biểu hiện tâm thần, chém người thân trong gia đình.
Thông tin ban đầu, trưa ngày 10 tháng 5, L đã đến nhà anh trai là HGP, 46 tuổi, ở thị trấn Thắng.
Tại đây, nam thanh niên bất ngờ cầm dao chém mẹ ruột của mình là bà HTT, 76 tuổi, và cháu của mình HGVQ, con trai ông P, 7 tuổi.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra, làm rõ sự việc.
Hai nạn nhân được đưa đi cấp cứu gấp ngay sau đó.
Kể lại giây phút hãi hùng khi sự việc xảy ra, anh T, sinh năm 1991 cho biết.
Khoảng 11 giờ ngày 11 tháng 5, tôi đang ở trong nhà thì thấy chị hàng xóm dắt theo cháu bé chạy sang kêu cứu.
Tôi liền bảo chị và cháu vào trong nhà nấp, ngó ra thì thấy L đuổi theo bác hàng xóm.
Thấy vậy tôi liền đóng cửa rồi chạy vào cầm gậy ra khống chế L.
Khi cầm gậy ra, tôi thấy bà T chạy ra ngoài cửa, trên người đầy máu hô hoán kêu cứu.
Tôi liền dùng gậy để dọa và đuổi L ra chỗ khác, xem bên trong còn ai không.
Lúc sau thấy cháu Quy chạy ra trên tay đầy máu, tôi liền bảo cháu chạy sang nhà bác hàng xóm.
Sau khi thấy trong nhà không còn ai, người đàn ông này dùng gậy dọa và đuổi L vào nhà rồi chốt cửa lại.
Đồng thời hô hoán người dân xung quanh đến giúp đỡ và trình báo sự việc lên cơ quan công an.
Ông Dê, sinh năm 1963, chứng kiến và tham gia khống chế Lở cho biết.
Tôi đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng hô hoán kêu cứu, chạy ra thì thấy L đang cầm dao.
Tôi liền chạy vào nhà cầm gậy ra để phòng vệ, ngăn cản không cho L tấn công người khác, ông Dê cho hay.
Theo đó, khi thấy người đàn ông này cầm gậy, L liền lao tới dùng dao chém nhưng bị ông Dê.
Dùng gậy chặn lại.
Tôi lùi vào nhà thì thấy cháu Quy và bà Tê bị thương nên đã nhờ một người hàng xóm.
Cùng đưa hai bà cháu lên bệnh viện băng bó cấp cứu.
Cũng theo một số người dân xung quanh cho biết, trước đây từng thấy L đi ngoài đường.
Miệng cứ lẩm nhẩm một mình, đầu óc không ổn định.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Công an thị trấn Ít Ong, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Đang tiếp tục điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Một người phụ nữ hành hung dã man bé gái sinh năm 2016 dẫn đến tinh thần hoảng loạn.
Được biết, người phụ nữ trên là giáo viên mầm non, hiện đang công tác trên địa bàn thị trấn.
Sáng ngày 11 tháng 5, trên mạng xã hội lan truyền clip một bé gái đang chạy ngoài đường.
Bất ngờ bị một người phụ nữ giữ lại và tấn công liên tục.
Dù bé bị ngã và nằm trên nền đường, nhưng người phụ nữ kia vẫn không ngừng hành hung.
Trong tiếng la hét thất thanh và hoảng loạn của bé gái.
Sáng cùng ngày, lãnh đạo công an thị trấn Ít Ong, Mường La, Sơn La xác nhận.
Trên địa bàn có sự việc người phụ nữ hành hung một bé gái.
Qua xác minh, thời điểm xảy ra vào khoảng 19 h ngày 10 tháng 5.
Tại tiểu khu 3, thị trấn Ít Ong, huyện Mường La.
Lúc này một bé gái tên C sinh năm 2016 đang chạy ngoài đường.
Thì bị người phụ nữ tên LTL đã giữ lại gây thương tích.
Sau đó gia đình cháu C đã đưa cháu đến cơ sở y tế để kiểm tra.
Kết quả bé gái chỉ bị thương nhẹ ngoài da.
Tuy nhiên, cháu vẫn khóc trong tình trạng hoảng loạn lo sợ.
Được biết, bà LTL là giáo viên mầm non, hiện đang công tác tại trường mầm non Ít Ong, huyện Mường La.
Hiện công an thị trấn Ít Ong vẫn đang tiếp tục xác minh làm rõ nguyên nhân sự việc.
Liên quan đến nghi vấn vụ cướp ô tô ở Hà Nội gây xôn xao dư luận vừa qua.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội mới đây đã lên tiếng khẳng định.
Không có chuyện chặn cướp ô tô rồi bỏ chạy như các trang mạng thông tin.
Công an quận Hoàng Mai thông tin, đơn vị đang phối hợp với công an huyện Thanh Trì điều tra.
Truy bắt đối tượng đi thử ô tô của nạn nhân rồi điều khiển xe bỏ chạy.
Giải thích thêm về vấn đề nêu trên, lãnh đạo công an quận Hoàng Mai khẳng định.
Không có chuyện chặn cướp ô tô như các trang mạng thông tin.
Nguyên nhân ban đầu của vụ việc được xác định, chủ ô tô giao bán trên mạng xã hội thì có người hỏi mua.
Trong quá trình hỏi mua, giữa chủ xe và người hỏi mua có thỏa thuận địa điểm giao dịch ở huyện Thanh Trì.
Tại đây, người hỏi mua mượn xe chạy thử. Khi lên xe, người này bất ngờ điều khiển ô tô bỏ chạy.
Thấy vậy chủ xe liền đuổi theo đến khu vực đền Lừ quận Hoàng Mai thì người hỏi mua xe mở cửa ô tô rồi bỏ trốn.
Hiện danh tính chủ xe và người điều khiển ô tô bỏ chạy đang được làm rõ.
Bước đầu chủ xe chỉ biết nhân thân người hỏi mua thông qua mạng, không biết thông tin cụ thể.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ lò hơi làm 6 người thiệt mạng, 5 người bị thương ở Đồng Nai.
Cơ quan chức năng đã cung cấp thêm thông tin mới nhất về vụ việc.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định.
Nguyên nhân gây ra vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh.
Số 72 đường Kiểm, ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, khiến 6 người tử vong, 5 người bị thương.
Theo cơ quan công an, nồi hơi của công ty gỗ Bình Minh hết hạn kiểm định an toàn từ ngày 26 tháng 11 năm 2022.
Và bình nén khí đã hết thời hạn kiểm định kỹ thuật an toàn từ ngày 5 tháng 1 năm 2024.
Nguyên nhân dẫn đến vụ nổ là do nồi hơi và bình nén khí đã hết hạn kiểm định an toàn.
Nhưng công ty gỗ Bình Minh không tiến hành kiểm định lại theo đúng quy định mà vẫn đưa vào hoạt động sản xuất.
Ông Feng Yong, sinh năm 1985, quốc tịch Trung Quốc, giám đốc công ty gỗ Bình Minh.
Là người chỉ đạo việc lắp đặt nồi hơi, điều hành mọi hoạt động của công ty.
Do đó, hành vi của ông Feng Yong có dấu.
Của tội vi phạm quy định về an toàn lao động được quy định tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam với ông Feng Yong về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Các quyết định, lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê chuẩn.
Như đã đưa tin, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5.
Tại công ty gỗ Bình Minh, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Xảy ra vụ nổ lò hơi khiến 6 công nhân tử vong tại chỗ và 5 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân và Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã đến hiện trường trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ông Feng Yong.
Quốc tịch Trung Quốc, là giám đốc công ty gỗ Bình Minh.
Đồng thời, ra lệnh tạm hoãn xuất nhập cảnh với 7 người nước ngoài để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, Khánh Hòa mới đây đã ra lệnh bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự Lầu Vũ Nhật Đăng, 28 tuổi.
Chú xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Đăng chính là đối tượng dùng tuyếp sắt tấn công nhiều phụ nữ đi đường.
Làm một người tử vong gây xôn xao dư luận thời gian vừa qua.
Tại cơ quan công an, Lầu Vũ Nhật Đăng bước đầu khai đã dùng tuyếp sát tấn công 5 người đi đường.
Những nạn nhân này đều không quen biết hay mâu thuẫn với đối tượng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 h ngày 6 tháng 5, bà B 56 tuổi, ở xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Đạp xe đi tắm biển. Khi dừng ở đèn tín hiệu giao thông trên đường Điện Biên Phủ.
Bà bất ngờ bị một đối tượng chạy xe máy dùng tuyếp sắt tấn công vào đầu và bỏ chạy.
Người phụ nữ được đưa vào bệnh viện cấp cứu, phải khâu tám mũi.
Đến sáng ngày 7 tháng 5, khi đang đạp xe trên đường 2 tháng 4, đoạn qua phường Vĩnh Hải.
Bà NTML, 63 tuổi ở phường Vĩnh Hải, bất ngờ bị đối tượng đi xe máy tấn công từ phía sau.
Bà L được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Nhưng do chấn thương sọ não quá nặng đã tử vong vào chiều ngày 9 tháng 5.
Cũng trong ngày 7 tháng 5, một phụ nữ khác là bà NTD, 73 tuổi, ở phường Vĩnh Hải.
Khi đang đi bộ trên đường Phạm Văn Đồng, cũng bị đối tượng tấn công bằng tuyếp sắt từ phía sau.
Nạn nhân bị thương tích nặng ở vùng đầu.
Sau khi liên tiếp ghi nhận tin báo về đối tượng nam thanh niên tấn công những nạn nhân là phụ nữ lớn tuổi.
Lực lượng công an thành phố Nha Trang nhanh chóng tìm ra nghi phạm Lầu Vũ Nhật Đăng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đã chuyển toàn bộ hồ sơ, đối tượng.
Lên phòng cảnh sát điều tra công an tỉnh để tiếp tục điều tra, xử lý đối tượng về hành vi giết người.
Hiện công an thành phố Nha Trang đang tiếp tục điều tra, làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, để tăng lợi nhuận và thu hút khách.
Nhiều nhà hàng đã cho nhân viên ăn mặc trang phục có tính khiêu dâm để phục vụ khách hàng.
Mới đây nhất, khi kiểm tra nhà hàng ở quận Nhất, tp hcm.
Lực lượng chức năng phát hiện hai nữ tiếp viên mặc xuyên thấu nội y đang ngồi tiếp khách.
Bên cạnh đó, cơ sở còn có rất nhiều nhân viên nữ phục vụ tại nhà hàng.
Không được giao kết hợp đồng lao động theo quy định.
Ngày 11 tháng 5, đội kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội quận 1 tp hcm.
Đang lập hồ sơ xử lý công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Janus số 14 Nguyễn Thái Học.
Phường Cầu Ông Lãnh về hành vi dùng các phương thức phục vụ có tính chất khiêu dâm.
Tại cơ sở kinh doanh dịch vụ nhà hàng ăn uống và giao kết hợp đồng lao động không bằng văn bản.
Với người lao động làm công việc có thời hạn từ đủ một tháng trở lên.
Trước đó tối ngày 9 tháng 5, lực lượng chức năng phát hiện kiểm tra đột xuất.
Công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Janus.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở này đang hoạt động kinh doanh nhà hàng và có khách đang ăn uống.
Tại căn phòng ở lầu 1, tổ công tác phát hiện hai nhân viên nữ ngồi phục vụ khách với trang phục váy ngắn.
Mỏng, dạng lưới xuyên thấu và không mặc nội y.
Ngoài ra, cơ sở này có rất nhiều nhân viên nữ phục vụ tại nhà hàng.
Nhưng không được giao kết hợp đồng lao động theo quy định.
Đội kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội quận 1 yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Janus.
Chấn chỉnh, khắc phục ngay các hành vi vi phạm, chấp hành nghiêm các quy định pháp luật.
Liên quan đến hoạt động kinh doanh, không để phát sinh tệ nạn xã hội tại cơ sở kinh doanh.
Thưa quý vị, đã 4 năm trôi qua kể từ ngày Võ Thị Diễm My mất tích.
Cho đến nay, gia đình, cơ quan chức năng vẫn chưa thể tìm được bất cứ thông tin nào về cô.
Diễm My chính là mắt xích quan trọng trong vụ án ở tỉnh thất Bồng Lai.
Thế nên việc tìm thấy Diễm My được rất nhiều người quan tâm.
Dư luận bấy lâu vẫn luôn thắc mắc không hiểu vì sao Võ Thị Diễm My.
Từ một cô gái ngoan ngoãn, nghe lời gia đình, lại quyết định từ bỏ tất cả.
Để đến tỉnh thất Bồng Lai tu tập làm sư.
Trên thực tế, trong một clip do nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai quay.
Võ Thị Diễm My đã đích thân giải thích, nêu rõ quan điểm sống của mình.
Cụ thể, khi được hỏi vì sao không sống trong cảnh giàu sang, tiền bạc dư giả.
Mà lại đến tỉnh thất Bồng Lai tụ tập. Diễm My cho biết mình xem tiền bạc là phù du.
Tâm hồn mới đáng trân trọng.
Theo lời Diễm My, cuộc sống ở đây rất đặc biệt, không nơi nào có được.
Đặc biệt, cô nàng còn tiết lộ mình đã thích nghi được với cuộc sống ăn chay.
Ngủ chung với nhiều người ở tỉnh thất Bồng Lai.
Nghe Diễm My chia sẻ, các đối tượng ở tỉnh thất Bồng Lai liên tục tán thưởng, đồng tình.
Cô gái trẻ lại càng vui vẻ ra mặt, cho rằng bản thân đã tìm ra chân lý, hạnh phúc cuộc đời.
Diễm My tin rằng đây là cuộc sống tu tập theo Phật giáo.
Nhưng thực tế tỉnh thất Bồng Lai chưa bao giờ được công nhận là cơ sở tôn giáo hợp pháp.
Ngoài ra, Lê Tùng Vân và các đệ tử cũng không phải tu sĩ Phật giáo.
Trước đây, Hòa thượng Thích Minh Thiện, Phó trưởng Ban Thông tin Truyền thông Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An từng khẳng định về nơi này như sau.
Tỉnh thất Bồng Lai chỉ là mạo xưng, những người ở đây không phải là tu sĩ Phật giáo.
Không do Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An quản lý, lợi dụng hình thức tu sĩ Phật giáo.
Lợi dụng hình thức cơ sở của giáo hội, lợi dụng hình thức nuôi dưỡng những người cơ nhỡ làm từ thiện để trục lợi cho mình.
Đó là vi phạm về pháp luật, ảnh hưởng đến uy tín của Tổ chức Phật giáo Thế giới và gần nhất là Tổ chức Phật giáo của Việt Nam.
Dù mang danh Phật giáo, nhưng Tịnh thất Bồng Lai lại từng quay clip phản bác Phật giáo, có phát ngôn hành động không phù hợp khiến dư luận bức xúc.
Tỉnh thất Bồng Lai thực chất chỉ là một hộ gia đình do bà Cao Thị Cúc là chủ hộ.
Nơi này mạo danh chùa, tịnh thất, thiền am và tự tung tin mình nuôi trẻ mồ côi, cơ nhỡ để lấy tình thương của mọi người.
Không thể không nhắc đến sự tiếp tay của các cá nhân công ty kinh doanh lĩnh vực giải trí trong việc quảng bá cho Tịnh thất Bồng Lai.
Nhóm người Tỉnh thất Bồng Lai còn tung tin đồn nơi đây có hoa ưu đàm.
Người dân tứ xứ vì tò mò lại càng kéo về đây đông hơn để được nhìn hoa ưu đàm.
Trước khi vướng bê bối pháp luật, Tịnh thất Bồng Lai rất nổi tiếng trên mạng nhờ các clip tiểu phẩm và tham gia các cuộc thi nghệ thuật.
Ngày 10 tháng 5, Công an tỉnh Gia Lai đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam ông Nguyễn Hồng Phong, 41 tuổi, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Chư Prông, gây ra vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Chi tiết sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai cho biết vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Hồng Phong, 41 tuổi, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Chư Prông, về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ theo điều 260 Bộ luật hình sự.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án và quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Hồng Phong, gửi Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để xem xét phê chuẩn theo quy định.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng 19 giờ ngày 2 tháng 5, ông Nguyễn Hồng Phong lái xe ô tô mang biển số 81A 32383 lưu thông hướng từ thị trấn Chư Prông đi xã Ia Bòng, huyện Chư Prông.
Đến km 18+400 thuộc tỉnh lộ 663, đoạn qua thôn Hợp Thắng, xã Ia Giờ Đăng, huyện Chư Prong, xe ô tô do ông Phong điều khiển bất ngờ tông vào bà Vũ Thị Hát, 49 tuổi, ngụ thôn Hợp Thắng, xã Ia Giờ Đăng, đang đi bộ cùng chiều phía trước.
Vụ tai nạn khiến bà Hát tử vong khi đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Sau khi vụ việc xảy ra, người nhà nạn nhân và nhiều người dân bao vây ô tô gây tai nạn, yêu cầu cơ quan công an lập biên bản hiện trường, đo nồng độ cồn lái xe gây tai nạn.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn, nhiều người dân sống cạnh khu vực xảy ra tai nạn đã chứng kiến và ghi lại clip vụ việc.
Theo video người dân ghi lại, lực lượng chức năng đã chậm chế đo nồng độ cồn hơn 5 tiếng kể từ khi vụ tai nạn xảy ra.
Đến khuya cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông mới tiến hành đo nồng độ cồn đối với lái xe gây tai nạn.
Thấy lái xe thổi nhẹ, người dân đã nhiều lần yêu cầu lực lượng công an tiến hành đo lại nồng độ cồn.
Sau đó, người dân mới đồng ý cho lực lượng chức năng đưa lái xe gây tai nạn rời khỏi hiện trường.
Cũng trong ngày 10 tháng 5, Công an thành phố Long Khánh phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Bàn giao ba đối tượng gồm Lê Vũ Hoàng Tươi, 29 tuổi, Trần Văn Sinh, 32 tuổi và Huỳnh Văn Minh Nhật, 29 tuổi.
Cùng quê ở tỉnh Quảng Nam cho công an thành phố Đà Nẵng để tiếp tục điều tra.
Đây là các đối tượng đã gây ra vụ án mạng tại thành phố Đà Nẵng và lần trốn ở thành phố Long Khánh.
Sau khi sát hại thanh niên 19 tuổi tử vong, các đối tượng chạy trốn vào thành phố Long Khánh, Đồng Nai thì bị bắt.
Trước đó vào dạng sáng 9 tháng 5, Công an thành phố Long Khánh phối hợp với lực lượng trinh sát phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Và công an thành phố Đà Nẵng triển khai các biện pháp nghiệp vụ vây bắt các đối tượng là nghi can.
Vừa gây ra vụ án mạng tại thành phố Đà Nẵng, đang lẩn trốn ở địa bàn thành phố Long Khánh.
Đến khoảng 5 giờ cùng ngày, lực lượng trinh sát xác định nhóm đối tượng trên đang có mặt tại một nhà nghỉ tại phường Xuân Thanh nên ập vào kiểm tra bắt giữ.
Theo xác minh ban đầu, vào tối mùng 7 tháng 5 do mâu thuẫn với nhau, Tươi đã dùng hung khí tấn công anh Phan Thành Đạt, 19 tuổi, ngụ thành phố Đà Nẵng tử vong.
Sau khi gây án, Tươi cùng hai đồng bọn là Sinh và Nhật dùng xe ô tô chạy trốn vào địa bàn thành phố Long Khánh.
Trước đó cũng tại Đồng Nai, vụ bác sĩ sát hại phân mảnh phi tang người tình khiến người dân lo lắng hoảng sợ.
Ngày 6 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Danh Sơn, 36 tuổi.
Thường trú thành phố Biên Hòa, Đồng Nai để điều tra về hành vi sát hại người, cướp tài sản.
Trước đó ngày 16 tháng 4, người nhà nạn nhân TTBN, 37 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa.
Trình báo cơ quan công an về việc chị N mất tích từ ngày 13 tháng 4.
Con đi học ở thành phố Biên Hòa.
Qua xác minh các mối quan hệ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phát hiện sự mất tích của nạn nhân có những dấu hiệu bất thường.
Trước khi mất tích, nạn nhân có nhiều lần chuyển tiền cho một người đàn ông tên là Danh Sơn.
Qua điều tra, nhà chức trách nhận thấy vào ngày mất tích 13 tháng 4, nạn nhân có liên lạc với Sơn qua điện thoại.
Từ dấu hiệu nghi vấn trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã mời bác sĩ Danh Sơn lên làm việc.
Tuy nhiên, Sơn khai không liên quan gì đến sự mất tích của chị N và liên tục quanh co chối tội, đối phó với cơ quan công an.
Đến ngày 26 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục phối hợp Công an thành phố Biên Hòa triệu tập Danh Sơn lên làm việc.
Lần này các trinh sát sử dụng các biện pháp nghiệp vụ kết hợp những tài liệu chứng cứ thu thập được khiến Sơn không thể chối cãi.
Anh ta khai nhận sát hại chị N, sau đó phân mảnh nạn nhân, phi tang tại thành phố Biên Hòa và huyện Vĩnh Cửu.
Sơn khai nguyên nhân gây án là do mâu thuẫn tình cảm.
Ngày 26 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã áp giải Sơn đến các địa điểm phi tang nạn nhân.
Cơ quan chức năng đã tìm thấy một số bộ phận nghi là của nạn nhân.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3 cùng với các lực lượng khác đã nhanh chóng đến hiện trường hỗ trợ dập tắt đám cháy.
Trung có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và hai tội trộm cắp tài sản.
Khoảng 6 giờ 30 phút ngày 11 tháng 5, một vụ tai nạn giao thông xảy ra tại trụ đường sắt trên cao HR07 đường Trần Phú, quận Hà Đông, Hà Nội, khiến hai thiếu niên thương vong.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện hai thiếu niên ngã trên đường, một người đã tắt thở, một người bị thương nặng.
Cách đó khoảng 20 mét là một chiếc xe máy điện nằm nghiêng vào giải phân cách giữa đường.
Người dân đã nhanh chóng gọi xe cứu thương đưa nạn nhân đi cấp cứu, đồng thời thông báo cho công an quận Hà Đông.
Ngay khi có mặt, công an quận Hà Đông đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Thông tin ban đầu, hai nạn nhân là PQT sinh năm 2008 ở thành phố Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh và PQG sinh năm 2007 ở huyện Đông Anh, Hà Nội.
Công an huyện Kỳ Sơn, Nghệ An mới đây đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 7,5 triệu đồng đối với PVN.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Cụ thể, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Công an huyện Kỳ Sơn phát hiện tài khoản Facebook có tên hiển thị NC đã đăng tải.
Chia sẻ các bài viết, video có nội dung sai sự thật về lực lượng công an huyện.
Ngay sau đó, công an huyện Kỳ Sơn đã khẩn trương tổ chức lực lượng xác minh làm rõ vụ việc.
Bước đầu xác định PVN sinh năm 1997, trú tại bản Phà Khảo, xã Phà Đánh, huyện Kỳ Sơn là người sử dụng tài khoản Facebook NC có đăng tải bài viết.
Làm việc với cơ quan điều tra, PVN đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình và nhận thức rõ về tính chất, mức độ, hậu quả của hành vi do mình gây ra.
Ngày 11 tháng 5, thông tin từ Công an tỉnh Lào Cai, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự an toàn xã hội đối với.
LTK, sinh năm 1984, trú tại phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, số tiền 7,5 triệu đồng.
Trước đó, ông LTK đã đăng video clip một vụ đánh ghen trên tài khoản mạng xã hội của mình.
Trong đó có nhiều hình ảnh phản cảm xảy ra giữa một người đàn ông và hai phụ nữ.
Sau khi video clip đánh ghen được đăng tải trên mạng xã hội, đã có nhiều bình luận phản cảm sai lệch về địa điểm nơi xảy ra sự việc.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự địa phương.
Theo xác minh của cơ quan chức năng, thông tin mà ông LTK đăng tải trên mạng xã hội nói về địa điểm xảy ra vụ đánh ghen phản cảm.
Tại một homestay ở huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai là không đúng sự thật.
Sáng 11 tháng 5, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã kịp thời giải cứu hai người bị mắc kẹt trong một đám cháy tại thành phố Phổ Yên.
Đám cháy rộng khoảng 20 m hai xảy ra tại khu vực cho thuê thuộc tầng 1 của căn nhà 3 tầng.
Phía trước là cửa cuốn, phía bên trong có thêm một lớp cửa gỗ ngăn cách khu vực cho thuê.
Chỉ có một lối cầu thang nên khi có cháy, ông Nguyễn Khắc Nhân, 67 tuổi, tổ dân phố 6.
Phường Ba Hàng, thành phố Phổ Yên và vợ là bà Nguyễn Thị Ảnh, 59 tuổi, bị mắc kẹt ở bên trong.
Phải chạy lên tầng 3 để tránh bị ngạt khói và tìm cách thoát ra ngoài.
Khi đến hiện trường, lực lượng chữa cháy và cứu nạn nhanh chóng cắt phá cửa cuốn.
Cửa gỗ phía trong, chữa cháy và tiếp cận nạn nhân.
Các chiến sĩ đã nhường mặt nạ, bình dưỡng khí và các phương tiện bảo hộ khác cho nạn nhân.
Và đưa các nạn nhân ra bên ngoài an toàn.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Ngày 9 tháng 5, trên địa bàn đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một học sinh tử vong.
Một em bị thương nặng.
Hai nạn nhân đều là học sinh lớp 10 của Trung tâm Hướng nghiệp và Giáo dục Thường xuyên huyện.
Theo cơ quan chức năng, vào thời điểm trên, em TTT sinh năm 2007.
Trú tại thôn Khe Mai, xã Đoàn Kết, huyện Vân Đồn, điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 14S1 1.
38xx chở theo em NMH sinh năm 2008, trú tại thôn 11 xã Hạ Long, đi hướng xã Hạ Long về thị trấn Cái Rồng.
đã tự đâm vào giải phân cách ở giữa, phân chia hai chiều đường.
Hai em được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện, sau đó chuyển lên tuyến trên.
Nhưng em NMH bị chấn thương vùng ngực, tử vong trên đường chuyển đến bệnh viện Đại học Y.
Ngày 11 tháng 5, Công an thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang củng cố hồ sơ xử lý ông Đỗ Tuấn Hiệp, 42 tuổi, quê Bình Dương, về hành vi vô ý làm thiệt mạng người.
Theo điều tra, ông Đỗ Tuấn Hiệp làm lơ xe cho tài xế xe tải đi giao hàng cho công ty.
Trong lúc đợi tài xế, ông Hiệp đã lên xe ô tô tải đang đỗ trong bãi xe và nổ máy với ý định tập lái xe.
Do không có giấy phép lái xe và không biết cách điều khiển xe, ông Hiệp đã mất lái.
Khiến chiếc xe tông vào tròi lá bên đường.
Lúc này, ông Đê đang ngủ trong tròi lá, không may bị đâm trúng, dẫn đến thương tích nặng.
Phát hiện sự việc, người dân xung quanh đã nhanh chóng đưa ông Đê đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, ông Đê đã không qua khỏi.
Ngày 10 tháng 5, Công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum thông tin.
Công an phường Thắng Lợi bắt hai thiếu niên trộm cắp lồng và chim chào mào trị giá 118 triệu đồng.
Trước đó, anh Nguyễn Hoàng Anh, đường Nguyễn Viết Xuân, phường Thắng Lợi, thành phố Con Tum.
Đã trình báo việc có kẻ gian đột nhập vào nhà.
Kẻ gian đã lấy đi một điện thoại, một lồng chim và một con chim chào mào trị giá 100 triệu đồng.
Tổng tài sản bị mất cắp theo trình báo của gia đình là khoảng 118 triệu đồng.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phối hợp khoanh vùng đối tượng.
Đến 9 giờ ngày 5 tháng 5, lực lượng công an bắt được APL sinh năm 2008.
Và ABL sinh năm 2010, cùng chú tại phường Quang Trung, thành phố Con Tum.
Tại cơ quan công an, APL và ABL.
Đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp mới đây cho biết.
Vừa khám phá nhanh một vụ trộm cắp xe máy, bắt nhanh đối tượng và thu giữ tăng vật có liên quan sau 8 giờ gây án.
Khoảng 4 giờ ngày 8 tháng 5, công an huyện Cao Lãnh tiếp nhận tin báo của người dân về việc.
Bị mất trộm tài sản là một xe mô tô nhãn hiệu Honda Future M1 trị giá khoảng 44 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an huyện đã phối hợp với công an thị trấn Mỹ Thọ.
Nhanh chóng đến hiện trường nơi xảy ra vụ trộm cắp để thu thập thông tin, tài liệu liên quan đến vụ việc.
Đến khoảng 10 giờ ngày 8 tháng 5, sau 8 giờ gây án, công an huyện đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Và công an thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Út, sinh năm 1983, ngụ tại xã Hậu Mỹ Trinh, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Đang lẩn trốn tại xã Bình Hiệp, thị trấn Kiến Tường, tỉnh Long An và thu giữ một xe mô tô bị mất trộm nêu trên.
Qua điều tra nhanh, đối tượng Út đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Ngày 10 tháng 5, Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố kết luận thanh tra việc liên kết tổ chức thi.
Cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài tại Việt Nam đối với công ty trách nhiệm hữu hạn British Council Việt Nam.
Hay còn gọi là Hội đồng Anh Việt Nam.
Tại kết luận này, Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ rõ, trong năm 2022, Hội đồng Anh đã thực hiện liên kết tổ chức, cấp 45.
cấp bốn mươi năm sáu trăm bảy mươi chín chứng chỉ tiếng anh aptis
Và 58.414 chứng chỉ tiếng Anh IELTS trên toàn quốc.
Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Hội đồng Anh rà soát, báo cáo Cục Quản lý Chất lượng, đề xuất hướng xử lý.
Đối với số lượng chứng chỉ ngoại ngữ mà công ty đã liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài.
Trên lãnh thổ Việt Nam khi chưa được phép của cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Ngày 10 tháng 5, ông Lê Văn Minh, Chủ tịch Công đoàn Tổng công ty Điện lực Tp hcm cho biết.
Công đoàn Tổng công ty đã tổ chức thăm hỏi động viên những công nhân của công ty điện lực Chợ Lớn quận 5.
Bị điện giật phỏng nặng trong lúc làm nhiệm vụ vào sáng 8 tháng 5.
Tai nạn xảy ra tại hầm cáp ngầm trung thế số 1, tuyến cáp ngầm nối tuyến quận 8, Đồng Diều, đường Dương Bạch Mai, phường 5 quận 8.
Cụ thể, trong lúc sửa điện đường dây cáp ngầm thì xảy ra chập điện, nổ khiến ba công nhân là anh PAH.
48 tuổi ở quận 8, phòng độ 2, phỏng 2% vùng đầu mặt.
NVL 37 tuổi ở Bình Chánh bị phỏng độ 2 tay phải, phỏng 3% ở hai tay.
LQT 37 tuổi ở Tây Ninh, phòng độ 1-2 ở bàn tay trái, phòng 3% cổ bàn chân trái.
Công nhân LHT bị điện giật phỏng nặng nhất, bị phỏng toàn thân độ 2, 3, phỏng 80% vùng đầu, ngực, bụng, tay chân, mắt và tiên lượng dè dặt.
Ngành điện đang phối hợp với cơ quan chức năng để điều tra, xác định nguyên nhân vụ tai nạn.
công nhân l h t bị điện giật phỏng nặng nhất bị phỏng toàn thân độ hai ba phỏng hai ngực bụng tay chân mắt và tiên lượng dài giật
Đến giao lộ N9 D9, cách vị trí gây án khoảng 1 km thì xảy ra va chạm liên hoàn với 5 xe máy và một xe đạp điện, cả người và các phương tiện nằm la liệt trên đường.
Người dân sau đó đã nhanh chóng tới khống chế tên cướp và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Tại hiện trường, các nạn nhân chỉ bị thương nhẹ, chiếc xe tên cướp chạy cũng được phát hiện sử dụng biển số giả.
Hiện công an thành phố Thuận An tiếp tục điều tra xử lý vụ việc theo quy định.
Tối 9 tháng 5, Công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng phối hợp với chính quyền tổ chức tuyên truyền, vận động người dân trên địa bàn giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Hàng trăm người dân trên địa bàn vui vẻ tham gia ký cam kết chấp hành, thực hiện nghiêm việc giao nộp các loại vũ khí nóng cho lực lượng chức năng.
Ngay trong tối đã có 46 loại vũ khí các loại được người dân, thanh thiếu niên trên địa bàn phường giao nộp cho công an phường.
Với mục tiêu cao nhất là thu giữ 100% và không để vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ tồn tại là nguyên nhân gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong hơn 10 ngày qua, sau khi đợt cao điểm được Công an thành phố Đà Nẵng phát động, Công an 7 quận huyện đã đồng loạt triển khai vận động, tuyên truyền đến tận các khu dân cư, tổ dân phố.
Trong những ngày nghỉ, tranh thủ thời gian rảnh rỗi của bà con, Công an phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn đã tổ chức các đợt tuyên truyền đến các hộ dân kinh doanh trên địa bàn, cũng như.
Thanh thiếu niên có nguy cơ tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Theo ghi nhận, công an các phường xã của Đà Nẵng đã tổ chức 111 điểm tiếp nhận vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ tại khu dân cư, tổ dân phố.
Hàng trăm loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ được người dân, thanh thiếu niên mang đến giao nộp.
Công an 56 xã phường ở Đà Nẵng đều huy động tối đa lực lượng tổ chức tuyên truyền, vận động các hộ dân trên địa bàn quản lý, hiểu rõ sự nguy hiểm.
Cùng những nguy cơ tiềm ẩn của tội phạm có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Rất nhiều người dân đã về nhà tự giác giao nộp hung khí đang cất giữ.
Tại nghị quyết phiên họp thường kỳ tháng 4 năm 2024, Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam thực hiện nghiêm quy định tại Nghị định số 24 năm 2012.
NDCP của chính phủ về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Cùng với đó, chủ động thực hiện kịp thời, hiệu quả hơn các giải pháp để quản lý, kiểm soát chặt chẽ hoạt động.
Giao dịch trên thị trường vàng.
Nghị quyết của Chính phủ cũng nêu rõ, quản lý thị trường vàng thời gian vừa qua còn bất cập, giá vàng trong nước và quốc tế còn chênh lệch ở mức cao.
Do đó, chính phủ yêu cầu xử lý ngay tình trạng chênh lệch cao giữa giá vàng trong nước và quốc tế.
Đồng thời kiểm tra, thanh tra, xử lý nghiêm các trường hợp buôn lậu, đầu cơ, thao túng giá vàng.
Thời gian qua, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 5 lần đấu thầu vàng miếng SJC để tăng cung vàng với kỳ vọng hạ nhiệt giá vàng.
Sau 5 lần được tổ chức đấu thầu, khoảng 6.800 lượng vàng miếng SJC đã được doanh nghiệp mua.
Đây là con số khá khiêm tốn so với khối lượng chào thầu của Ngân hàng Nhà nước.
Theo thông tin từ Công an huyện Điện Biên Đông, sau khi nhận được tin báo về hiện tượng lũ quét tràn về địa bàn.
Kéo theo nhiều đất đá, bùn và nước xiết. Công an huyện Điện Biên Đông đã huy động hơn 50 cán bộ, chiến sĩ tới hiện trường.
Mang theo cuốc xẻng và một số phương tiện để hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Theo báo cáo của lực lượng chức năng, trận lũ quét rạng sáng nay tại bản Suối Lư, xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông.
Đã làm một ngôi nhà xây kiên cố bị sập, tài sản trong nhà bị vùi lấp và cuốn trôi hoàn toàn.
Xe máy hư hỏng nặng, khoảng 30 nhà dân trong bản bị ngập trong bùn đất và đá tảng.
Tại hiện trường có những ngôi nhà bị nhiều tảng đá to, nặng, cả vài tạ lăn vào, đẩy văng tài sản của người dân xuống dòng nước lũ.
Công an huyện Điện Biên Đông sau đó phối hợp với các lực lượng khác nhanh chóng đưa người dân đến khu vực an toàn.
Di rời tài sản và phối hợp với chính quyền địa phương khẩn trương di rời nhà cửa, tài sản của các hộ gia đình gặp nạn.
Đến nơi an toàn, giúp dân nạo vét bùn ngập trong nhà.
Vừa qua, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 7, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Lập chốt kiểm tra vi phạm về nồng độ cồn tại nút giao đường Quang Trung, Chu Văn An, quận Hà Đông.
Trong ca công tác, cảnh sát giao thông phát hiện một tài xế vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển xe máy.
Tuy nhiên, tài xế này thanh minh bản thân không uống rượu bia mà do ăn nhiều dưa cà muối và nửa kg mận.
Trong ca công tác ngày 10 tháng 5, cảnh sát giao thông đã phát hiện tài xế LBT, sinh năm 1987, quê tại Thọ Xuân, Thanh Hóa.
Điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 29 h 2 317 x vi phạm nồng độ cồn.
Trao đổi với lực lượng chức năng, tài xế T cho biết bản thân không sử dụng rượu bia.
Nhưng có ăn hết nửa kg mận vào lúc 11 h 30 phút cùng ngày.
Tài xế T cũng cho rằng do trong bữa cơm trưa cùng ngày, mình đã ăn nhiều dưa và cà muối nên mới phát sinh nồng độ cồn.
Tổ cảnh sát giao thông đã cho tài xế T nghỉ 10 phút và uống thêm nước lọc rồi tiếp tục kiểm tra nồng độ cồn.
Kết quả kiểm tra lần hai của tài xế T là 0,054 mg trên một lít khí thở.
Tài xế T đã thừa nhận lỗi và ký vào biên bản vi phạm hành chính.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt tài xế T về lỗi vi phạm nồng độ cồn ở mức 1.
Với lỗi vi phạm này, tài xế T bị xử phạt số tiền 2,5 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 11 tháng và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Đại úy Nguyễn Văn Tiến, cán bộ đội cảnh sát giao thông đường bộ số 7, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho biết.
Khi dừng xe kiểm tra tài xế, lực lượng cảnh sát giao thông đo nồng độ cồn bằng phương pháp định tính để phát hiện có cồn.
Sau khi phát hiện có nồng độ cồn trong hơi thở mới tiếp tục kiểm tra bằng phương pháp định lượng.
Trong trường hợp tài xế trình bày đã súc miệng bằng chất có cồn hoặc ăn đồ lên men.
Thì tổ công tác cho tài xế nghỉ ngơi từ 5 đến mười phút, uống nước và kiểm tra lại.
Đại úy Nguyễn Văn Tiến cho biết thêm rằng, sau khi đã thực hiện đầy đủ các bước mà vẫn phát hiện trong hơi thở tài xế có nồng độ cồn.
Thì chúng tôi sẽ cương quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng theo Đại úy Nguyễn Văn Tiến, qua các ca công tác, tình trạng tài xế điều khiển ô tô xe máy vi phạm nồng độ cồn đã giảm rõ.
Nhiều tài xế có ý thức chấp hành hơn trước.
Thưa quý vị, thị trường vàng trong nước lại chứng kiến một ngày dậy sóng khi mà giá vàng SJC phá đỉnh 90 triệu đồng một lượng.
Ngay khi các hiệu vàng mở cửa kinh doanh, giá vàng nhẫn trơn 24K cũng nhảy lên mức kỷ lục 76 triệu đồng một lượng.
Người dân kỳ vọng giá vàng sẽ còn tiếp tục tăng nên đổ xô đến doanh nghiệp vàng lớn để mua, đẩy giá các loại vàng cùng đi lên.
Trong bối cảnh giá vàng tăng sốc, người dân vẫn đổ xô đến trụ sở công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn, công ty SJC để mua vàng miếng SJC.
Trong khi các cửa hàng khác cũng như tiệm vàng nhỏ vắng vẻ vì đang khan hiếm loại vàng này.
Tình trạng xếp hàng xuất hiện khi nhiều người phải chờ cả giờ để mua được 1 đến 2 lượng vàng.
Dù vậy, vẫn có khá nhiều người đi bán vàng vì lo giá giảm trở lại.
Do nhu cầu tăng đột biến, một số thời điểm công ty SJC tạm ngưng giao dịch hoặc giới hạn mỗi khách hàng chỉ được mua một lượng vàng miếng một ngày.
Nếu mua vàng nhẫn trơn, mỗi khách hàng chỉ được mua tối đa 3 chỉ một ngày thay vì 5 chỉ như trước.
Tại thành phố Hà Nội, sau 2 ngày mua bán nhộn nhịp, nhiều cửa hàng lớn ở phố vàng Trần Nhân Tông, Cầu Giấy đã thông báo hết vàng miếng SJC.
Khách muốn mua vàng miếng phải thanh toán trước theo giá niêm yết tại thời điểm đó và nhận vàng sau 10 đến 15 ngày.
Như cửa hàng vàng Bảo Tín Minh Châu ở phố Cầu Giấy thông báo, chỉ nhận mua vào, dừng chiều bán ra.
Khách hàng khi vào giao dịch sẽ được hỏi nhu cầu và từ chối ngay.
Nhân viên liên tục thông báo khi thấy khách hàng mới rằng hôm nay cửa hàng đã hết vàng, chỉ nhận mua vào.
Nếu khách có nhu cầu mua vàng trang sức thì xếp hàng chờ giao dịch.
Trong khi đó, tại trung tâm vàng bạc trang sức Doji Cầu Giấy, nhân viên cho biết cửa hàng đã hết sạch vàng miếng và vàng nhẫn trơn.
Khách hàng muốn mua vàng phải trả tiền trước theo giá chốt tại thời điểm mua và thời gian nhận vàng từ ngày 20 đến ngày 25 tháng 5.
Tức phải chờ từ 10 đến 15 ngày sau mới có.
Nhân viên vàng tại Doji giải thích cho khách hàng rằng nhiều khách hàng đã thanh toán và hẹn lấy vàng sau.
Mình cứ chốt giá thanh toán, sau đó đến nhận vàng theo ngày hẹn.
Mình thanh toán rồi, vàng là của mình nên yên tâm.
Sau ngày 25 tháng 5, anh chị muốn bán, bên em sẽ mua lại.
Mặc dù được nhân viên báo hết vàng.
Nhưng một khách hàng tên Minh Tùng vẫn quyết định xuống tiền đặt mua 36 lượng vàng miếng SJC và nhận giấy hẹn.
Khi được hỏi có sợ rủi ro hay không khi quyết định đầu tư vàng ở thời điểm giá cao kỷ lục.
Ông Tùng cho biết, mua với mức giá cao như vậy cũng có rủi ro, nếu giá xuống thì phải chịu, còn tăng thì lãi lớn.
Ngược lại, tình hình giao dịch mua bán ở các cửa hàng nhỏ lẻ trên địa bàn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh ít nhộn nhịp hơn.
Nhiều cửa hàng vắng khách trong ngày giá mua vào lên cao kỷ lục.
Liên quan đến vụ 5 cầu thủ bị bắt vì sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong cuộc họp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Tĩnh mới đây.
Ban huấn luyện và các cầu thủ câu lạc bộ Hà Tĩnh hứa sẽ cố gắng trụ hạng khi mất 5 cầu thủ đang bị công an bắt giữ.
Một lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị này vừa có cuộc làm việc với câu lạc bộ Hà Tĩnh, ban huấn luyện và các cầu thủ của đội bóng.
Sau vụ 5 cầu thủ bị công an Hà Tĩnh bắt giữ do sử dụng trái phép chân ma túy.
Lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Hà Tĩnh thông tin.
Tại cuộc họp diễn ra vào chiều nay, chúng tôi đã động viên đội bóng sau khi các cầu thủ chủ chốt bị bắt giữ.
Là huấn luyện viên đội bóng, ông Nguyễn Thành Công cũng đã nhận trách nhiệm khi không thể quản lý sát sao việc sinh hoạt của các cầu thủ.
Dẫn đến một số vận động viên vi phạm pháp luật.
Ban huấn luyện và các cầu thủ cho rằng việc năm cầu thủ bị đình chỉ thi đấu do sử dụng chất cấm.
Khiến đội bóng gặp nhiều khó khăn khi mùa giải V-League 2023-2024 vẫn chưa kết thúc.
Tuy nhiên, toàn đội hứa sẽ cố gắng thi đấu thật tốt qua các trận còn lại với mục tiêu là để trụ hạng.
Theo lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Hà Tĩnh, lãnh đạo câu lạc bộ Hà Tĩnh tới đây sẽ làm việc với ban huấn luyện.
Và các cầu thủ của đội bóng để xem xét đưa ra quyết định kỷ luật đối với 5 cầu thủ vi phạm.
Mới đây, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Đăng Khoa, 25 tuổi, quê Tiền Giang.
Về hành vi cướp tài sản, sát hại người và giở trò đồi bại.
Theo cáo buộc, Nguyễn Đăng Khoa đã lừa chị T qua phòng trọ của mình giúp khiêng đồ rồi sát hại nạn nhân cướp tài sản, hãm hại, phân mảnh phi tang.
Theo hồ sơ vụ án, Nguyễn Đăng Khoa và nạn nhân VTT, 25 tuổi, quê Đồng Nai, ở cùng khu nhà trọ trên đường Quang Trung.
Khu phố 5, phường Tăng Nhơn Phú B, tp Thủ Đức. Phòng của Khoa ở dãy đối diện với dãy phòng chị T.
Theo hồ sơ vụ án, Khoa là người trưởng thành nhưng lười lao động, cần tiền chơi game và ham muốn dục vọng.
Anh ta biết chị T sống một mình, cuối năm được thưởng tiền Tết nên nảy ý định cướp tài sản, giở cho đôi bại rồi sát hại nạn nhân phi tang.
Chiều ngày 8 tháng 2 tức 29 Tết.
Khoa thấy chị T ở một mình trong phòng, chuẩn bị đồ về quê.
Thời điểm đó, những người khác trong khu trọ đã về quê ăn Tết.
Anh ta lấy lý do nhờ chị T qua phụ dịch chuyển tủ quần áo nhằm dẫn dụ nạn nhân qua phòng, đóng cửa, dùng dao đe dọa uy hiếp.
Chị không được la, em chỉ lấy tiền thôi.
Nạn nhân van xin và kháng cự, Khoa liền dùng dao tấn công khiến chị T bất tỉnh.
Tiếp đó Khoa bình tĩnh lau dấu vết trên sàn nhà rồi thực hiện hành vi đồi bại với nạn nhân.
Chưa dừng lại, anh ta còn lấy tài sản của nạn nhân bán được hơn 19 triệu đồng.
Để che giấu hành vi phạm tội, Nguyễn Đăng Khoa đã phân mảnh chị T.
Chở hai lần đến quăng xuống mép kênh ven đường, đi vào khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Sau đó Khoa đón xe khách về nhà bạn gái tại xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định chơi Tết.
Tại đây, bị can đưa cho người yêu 6 triệu đồng và nói là tiền lương.
Ngày 9 tháng 2, chị gái của nạn nhân tới phòng trọ tìm em gái nhưng không thấy nên trình báo công an.
Nhà chức trách vào cuộc, ngày 13 tháng 2, Khoa bị cảnh sát bắt giữ.
Quá trình điều tra, cơ quan tiến hành tố tụng thu hồi và tạm giữ toàn bộ tài sản mà Nguyễn Đăng Khoa cướp của nạn nhân.
Đã xác minh và xử lý vật chứng trả lại cho gia đình chị T.
Về dân sự, gia đình bị hại yêu cầu Khoa bồi thường số tiền 500 triệu đồng. Hiện nam bị can chưa bồi thường.
Theo cơ quan tiến hành tố tụng, hành vi phạm tội của Nguyễn Đăng Khoa là đặc biệt nghiêm trọng, tàn ác.
Với động cơ đê hèn, gây bức xúc trong dư luận, xâm phạm quyền sở hữu tài sản, tính mạng, nhân phẩm của người khác được pháp luật bảo vệ.
Do đó cần phải xử lý nghiêm để săn đe, phòng ngừa giáo dục chung.
Ngày 10 tháng 5 vừa qua, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội công bố số lượng thí sinh đăng ký dự thi lớp 10 công lập năm học 2024-2025.
Theo đó, năm nay toàn thành phố có hơn 106.000 học sinh đăng ký nguyện vọng 1 vào lớp 10 công lập.
Hơn 102.000 thí sinh đăng ký nguyện vọng 2 và hơn 64.000 thí sinh đăng ký nguyện vọng 3.
Căn cứ chỉ tiêu và số lượng học sinh đăng ký, học sinh có thể biết được tỷ lệ chọi vào từng trường.
Tuy nhiên, tỷ lệ này chỉ là số liệu để tham khảo trong nhiều yếu tố khác để đánh giá mức cạnh tranh vào các trường.
Theo số liệu vừa công bố, các trường thuộc top đầu của các khu vực tuyển sinh đều có tỷ lệ chọi từ 1 trên 2,0 đến 1 trên 2,5.
Một số trường có tỷ lệ chọi cao, trong đó phần lớn đăng ký nguyện vọng 1 như.
Trường Trung học phổ thông Yên Hòa có tổng số 2.207 lượt đăng ký, trong đó nguyện vọng 1 là 2.097 với chỉ tiêu là 675.
Tỷ lệ chọi là 1 trên 30.
Nhiều trường top giữa có tổng số lượng đăng ký cao nhưng tập trung ở nguyện vọng 2 như Trung học phổ thông Tây Hồ, Khương Đình, Ngọc Hồi.
Nhưng một số trường từng dẫn đầu top 2 trong nhiều năm về số lượng đăng ký dự thi nguyện vọng 2 là Trung học phổ thông Đoàn Kết.
Hai Bà Trưng, Quang Trung, Đống Đa thì năm nay số lượng giảm đáng kể.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, năm học 2024-2025, chỉ tiêu vào lớp 10 công lập là khoảng 81.000 học.
Những học sinh không vào lớp 10 công lập sẽ học trường tư thục, học chương trình giáo dục thường xuyên hoặc các trường nghề trên địa bàn.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập ở Hà Nội diễn ra vào ngày 8 và 9 tháng 6, khối không chuyên.
Học sinh thi vào khối chuyên và chương trình song bằng sẽ thi thêm vào ngày mười và 11 tháng 6.
Thưa quý vị, hiện nay các ngành chức năng tại Thừa Thiên Huế đang tiến hành đặt biển chỉ.
Dẫn, chỉnh trang đường đi, trồng cây, phục vụ việc tham quan hành hương của du khách vào các lăng chúa Nguyễn.
Xã Hương Thọ, thành phố Huế, Thừa Thiên Huế, nơi hợp long hai dòng Tả Trạch và Hữu Trạch của sông Hương.
Là vị trí an vị của chín lăng chúa Nguyễn.
Ghi nhận của phóng viên Thanh niên đầu tháng 5 năm 2024 cho thấy, qua bao thăng trầm lịch sử.
Một trong số công trình lăng mộ này đã xuống cấp, hoang hóa, cỏ mọc um tùm.
Ông Hoàng Việt Trung, Giám đốc Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho hay.
Những điều kiện trên đã gây khó khăn, hạn chế trong việc thăm viếng.
Dâng hương của du khách vào các lăng chúa Nguyễn thời gian qua.
Theo ông Trung, những công trình lăng chúa Nguyễn có quy mô nhỏ so với hệ thống di tích khổng lồ ở Huế.
Qua khảo sát, đánh giá, xét nhiều yếu tố thời gian qua.
Việc đầu tư để trùng tu, chỉnh trang được đơn vị ưu tiên cho các công trình quần thể lớn.
Song song đó, hệ thống lăng chúa Nguyễn chỉ được bảo vệ, trông coi và quản lý.
Đến nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Huế đã đầu tư mở lối vào các lăng.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cũng tiến hành đặt biển chỉ dẫn.
Sửa chữa những hạng mục nhỏ như dọn dẹp để phục vụ việc tham quan của du khách. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng.